Khi lực lượng thi công công trình tiến hành triển khai đặt cống tạm B3 trên kênh Cây Me.
Thuộc ấp Vĩnh Thạnh B, xã Vĩnh Hải, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Nhiều đối tượng đã chống đối cản trở.
Ngay sau đó, nhóm đối tượng này đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 10, một nhóm đối tượng đã đến ngăn cản.
Chửi bới hành hung không cho đơn vị tiến hành thi công.
Mặc dù được lực lượng chức năng tuyên truyền giải thích, yêu cầu giải tán.
Nhưng các đối tượng vẫn tiếp tục có những hành động chống đối.
Khi lực lượng chức năng đi qua cầu kênh Cây Me để triển khai phương án bảo vệ.
Một số đối tượng ngăn cản không cho đi qua, dùng tay và cây đánh liên tiếp.
Vào người cán bộ chiến sĩ công an.
Các đối tượng còn lại sử dụng ống tuyếp sắt, cây cừ tràm và đá ném vào lực lượng chức năng.
Ngoài ra các đối tượng còn mang theo hai bình ga loại 12 kg đặt tại điểm đặt cống.
Dọa sẽ cho nổ và đưa đường dây điện xuống kênh để ngăn cản thi công.
Vụ việc làm cho 13 cán bộ chiến sĩ công an thị xã Vĩnh Châu bị thương.
Trong đó có hai đồng chí bị thương nặng phải chuyển lên bệnh viện tuyến trên để điều trị.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Do thiếu hiểu biết về pháp luật và có những yêu cầu đền bù không hợp lý dẫn đến vi phạm pháp luật.